Thưa quý vị khán giả, chiến tranh đã đi qua, vết thương cũng đã liền ra.
Khi Bắc Nam nối liền một giải, đất nước được vẹn tròn.
Nhưng đâu đó, nỗi thù hận, sự ích kỷ và mưu lợi cá nhân vẫn tồn tại trong lòng số ít người đang mang trong mình dòng máu Việt.
Vẫn luyến tiếc cuộc sống dựa dẫm hưởng lợi từ ngoại bang, chấp nhận rời bỏ quê hương, quay lưng với lợi ích của dân tộc.
Những thành tựu kinh tế xã hội đối ngoại mà Việt Nam đã nỗ lực đạt được trong 48 năm qua.
Là minh chứng cho đường lối đúng đắn của một đảng cách mạng chân chính.
Cùng với nền tảng nhân nghĩa, nhân văn truyền thống, Việt Nam đã từng bước xóa bỏ những định kiến, hận thù.
Lấp đầy hố sâu ngăn cách những người lính ở hai bên chiến tuyến.
Xây dựng tinh thần cởi mở, tôn trọng, cảm thông, tin cậy và cùng hướng tới tương lai.
Một người từng là lính Việt Nam Cộng Hòa, từng theo làn sóng di tản vượt biển sau ngày đất nước thống nhất.
Cũng từng đi theo tổ chức phản động của Hoàng Cơ Minh, tham gia chiến dịch Đông Tiến 2 năm 1987.
Xâm nhập qua lãnh thổ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào để vào Việt Nam thực hiện âm mưu bạo loạn lật đổ nhà nước Việt Nam.
Tiếng nói của người trong cuộc là minh chứng rõ ràng nhất cho dã tâm, bản chất độc ác, hèn hạ, núp bóng chiêu bài tị nạn của bè lũ chính trị cực đoan. Năm 1965 là tham gia lính Việt Nam Cộng Hòa suốt tới ngày giải phóng. Tới ngày giải phóng thì.